Thưa quý vị và các bạn, cây cam là một trong năm cây trồng chủ lực phát triển nông nghiệp hàng hóa của tỉnh Tuyên Quang.
Trong những năm qua, nhiều giải pháp khoa học công nghệ đã được áp dụng trong quy trình canh tác vùng sản xuất hàng hóa cam sành Hàm Yên.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật được coi là chìa khóa sản xuất ra sản phẩm cam sạch, đảm bảo tiêu chuẩn.
Mục tiêu quan trọng là hướng tới việc xuất khẩu sản phẩm cam sành Hàm Yên, nâng cao hơn nữa giá trị sản phẩm và thu nhập cho người trồng cam.
Quy trình sản xuất cam hữu cơ, quy trình VietGAP được áp dụng trong nhiều năm trở lại đây đã khẳng định rõ hiệu quả thiết thực.
Đây là hướng đi đúng để sản phẩm cam sành Hàm Yên ngày càng có được chỗ đứng trên thị trường.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ứng dụng khoa học kỹ thuật nâng cao chất lượng sản phẩm cam sành Hàm Yên.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
Giống cây là yếu tố đặc biệt quan trọng quyết định chất lượng sản phẩm cam sành Hàm Yên.
Hiện nay việc nhân giống và cung ứng giống cam sành Hàm Yên quản lý chặt chẽ.
Ổn định, bền vững vùng cây ăn quả quan trọng này.
Tại trung tâm giống cây ăn quả huyện Hàm Yên hiện đang thực hiện đề án chọn lọc một số giống cam.
Có năng suất chất lượng, thu hoạch giải vụ cho vùng cam Hàm Yên.
Trung tâm đặc biệt chú trọng đánh giá chất lượng sinh trưởng cây cam sành.
Điều này có hướng tới việc tạo ra giống cam sành cho thu hoạch giải vụ để sản phẩm cam sành của huyện cung cấp liên tục cho thị trường.
Trung tâm cũng xây dựng kế hoạch để tổ chức sản xuất, tạo ra cái giống và kết hợp với các đơn vị có đủ điều kiện.
Ví dụ như Viện Bảo vệ thực vật hoặc là cái trung tâm nghiên cứu ứng dụng cây có múi để liên kết trong sản xuất.
Đảm bảo phục vụ cái sản xuất, đáp ứng cái nhu cầu cho bà con có những cái giống tốt nhất, đảm bảo sạch bệnh.
Và để trồng phát triển trong cái vùng cam của Hàm Yên.
Năm 2001, Trung tâm nhận chuyển giao công nghệ sản xuất giống cam sạch bệnh của Viện Bảo vệ Thực vật, trực thuộc Viện Khoa học Nông nghiệp Việt Nam.
Từ những cây cam đầu dòng đã được tuyển chọn này sẽ cung cấp toàn bộ cành ghép, mắt ghép cho việc nhân giống cam sành Hàm Yên.
Quy trình nhân giống và chăm sóc được Trung tâm giống cây ăn quả huyện Hàm Yên thực hiện theo quy chuẩn nhằm đưa giống cam sạch.
Đến với người trồng cam tại 13 xã vùng quy hoạch của huyện.
Với hơn 1 vạn cây giống từ trung tâm giống cây ăn quả huyện Hàm Yên được cung cấp đảm bảo tiêu chuẩn.
Trồng cam chu kỳ 2 hiện đã và đang được thực hiện tại nhiều địa phương trên địa bàn huyện Hàm Yên.
Ở tổ sản xuất cam xã Tân Thành, huyện Hàm Yên, quy trình sản xuất cam hữu cơ đã được người dân áp dụng hơn một năm qua.
Đến vụ thu hoạch, những khách hàng có nhiều kinh nghiệm đến tận thôn, tận nhà để đặt mua cam.
Mặc dù giá cam cao hơn gấp từ 1,5 đến 2 lần.
Có thể khẳng định sản phẩm cam hữu cơ đã có được giá trị vượt trội so với cam sành canh tác với phương pháp truyền thống.
Đầu tiên thì là chúng tôi cũng lo.
Thực sự nói là không có thuốc sâu làm sao mà trị được sâu.
Mà khống chế được con cái bệnh sâu nó phá.
Nhưng đến cái giờ này nói chung là cái thứ nhất là chúng tôi để coi như là cái cỏ này.
Chúng tôi để cỏ theo băng, theo luống.
Có con thiên địch nó có cái chỗ trú ngụ.
Cái nhất và cái thứ hai nữa thì coi như chúng tôi dùng những các loại chế phẩm gừng, tỏi, ớt để tôi phun.
Xong rồi nó xua đuổi.
Cái cây cam này bây giờ chúng tôi cũng không dùng một loại con thuốc hóa học nào.
Thế mà bây giờ cũng thấy có sâu có bệnh gì mấy đâu.
Nó rất là ổn định.
Phân chuồng được ủ với chế phẩm vi sinh.
2 năm nay, anh Ánh đã không còn sử dụng các loại phân vô cơ bón cho vườn cam sành.
Phân chuồng ủ hoai sẽ bổ sung chất hữu cơ, tăng chất mùn, giúp cải tạo đất, tăng độ phì nhiêu cho đất.
Tất cả kiến thức anh Ánh có được từ việc tham gia lớp tập huấn sản xuất cam hữu cơ triển khai tại địa phương.
Mặc dù mất rất nhiều thời gian, công sức hơn trong quy trình chăm sóc.
Song những người trồng cam hữu cơ như anh Ánh có được là giá bán cao hơn so với các sản phẩm cam sành canh tác bằng phương pháp truyền thống.
Qua đó, bù đắp công sức, thời gian đối với người trồng cam.
Năm ngoái là gia đình là cũng đã có được cái thu nhập cũng khá là ổn định.
Cái hướng sản xuất theo hình thức hữu cơ là rất là tốt.
Nên là gia đình là đang dự kiến là mở rộng thêm khoảng 1 ha ở bên trên kia nữa.
Trong mỗi chiếc can này chứa một loại chế phẩm đặc biệt.
Đó là gừng, tỏi, ớt được xay nhỏ, ngâm với rượu trắng, chuẩn bị làm thuốc trừ sâu thảo mộc.
Loại thuốc này trừ các loại sâu bệnh trên cây cam canh tác theo phương pháp hữu cơ.
Thời gian bảo quản có thể kéo dài đến 6 tháng.
1 lít dung dịch nguyên chất.
Sẽ được pha với khoảng từ 300 đến 500 lít nước phun phòng trừ các loại sâu, rệp hại trên cây cam.
Từ khi áp dụng quy trình sản xuất cam hữu cơ, dung dịch chế từ gừng, tỏi, ớt và chế phẩm IM.
Được người dân ủ, sử dụng, thay thế hoàn toàn cho thuốc bảo vệ thực vật.
Bên cạnh đó, đậu tương, cá nhỏ được xay, ủ làm phân bón hữu cơ.
Nhằm bổ sung chất dinh dưỡng cho cây.

Tuyệt đối từ cái năm 2017 đến giờ thì chúng tôi hoàn toàn.
Không dùng đến. Được sự giúp đỡ của Hiệp hội Nông nghiệp hữu cơ Việt Nam, từ năm 2017.
Một số dự án nông nghiệp hữu cơ đã được triển khai tại Tuyên Quang.
Trong đó có quy trình sản xuất cam hữu cơ tại vùng sản xuất cam sành Hàm Yên.
Thời điểm triển khai hơn 17 hectare.
Chủ yếu là cam sành Hàm Yên của liên nhóm hữu cơ Hàm Yên.
Được chuyển đổi qua quy trình sản xuất cam hữu cơ.
Vụ cam sành Hàm Yên năm 2000.
Những quả cam sành sản xuất theo quy trình hữu cơ.
Đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của người tiêu dùng.
Từ mô hình ban đầu.
Quy trình sản xuất cam hữu cơ được người trồng cam ở Hàm Yên biết đến.
Như là giải pháp căn cơ để sản phẩm cam sành Hàm Yên.
Có thể nâng cao giá bán và tìm đến được thị trường xuất khẩu.
Để nâng cao hiệu quả nhất về sản xuất cam theo hướng hữu cơ.
Thì là phải đúng theo tuân thủ theo đúng quy trình.
Hiện nay chúng tôi đã phối hợp với Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh.
Hướng dẫn bà con nhân dân sản xuất cam theo hướng hữu cơ.
Để nâng cao chất lượng.
Được bà con nhân dân sử dụng cái sản phẩm sạch.
Ở tổ dân phố Đồng Bàng, thị trấn Tân Yên, huyện Hàm Yên.
Nhiều năm nay, người dân đã áp dụng quy trình sản xuất cam VietGAP.
Trong canh tác cam sành.
Đến tháng 7 vừa qua, tổ sản xuất cam VietGAP Đồng Bàng.
Đã có 40 hộ tham gia.
Anh Nguyễn Trí Thương là một trong những hộ đầu tiên.
Tham gia quy trình sản xuất cam VietGAP tại đây.
Hiện tại gia đình anh đang canh tác.
Hai hecta cam sành.
Vẫn sử dụng thuốc bảo vệ thực vật trong danh mục.
Tuy nhiên, việc quản lý thời gian cách ly.
Và các yếu tố điều kiện thời tiết.
Được các hộ canh tác cam VietGAP thực hiện chặt chẽ.
Ngoài việc đảm bảo các điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Điều quan trọng nhất là năng suất, chất lượng cam sành sản xuất.
Theo quy trình VietGAP, tăng lên khoảng 30%.
Từ đó giúp nâng cao thu nhập cho người trồng cam.
Tôi làm theo chương trình VietGAP này.
Thì nói chung là cây cam nó được bền vững hơn.
Nói chung là năng suất của cây cam thì nó lên khoảng hai ba.
Nói chung là mỗi hát thì tôi được 20-30 tấn.
Có năm được 40 tấn.
Nói chung là cây cam thì nó bền.
Mà làm theo quy trình VietGAP thì nó an toàn.
Cũng muốn tuyên truyền rộng rãi cho mọi người.
Làm theo quy trình VietGAP này.
Để tăng năng suất thu nhập cho mọi hộ gia đình.

Để đảm bảo đúng quy trình mà.
Bản thân tôi là người thủ trưởng.
Thì tôi sẽ giám sát từng hộ.
Và từng thời điểm bón phân và bơm thuốc.
để theo đúng cái danh mục VietGAP.
Đảm bảo sức khỏe cho người, những chủ hộ.
Và những người sản xuất cam.
Thứ hai nữa là cho những người tiêu dùng.
Đảm bảo về chất lượng quả cam.
Và cái năng suất của cây cam.
Nó sẽ đạt năng suất cao hơn.
Và cái tăng thêm thu nhập cho bà con.
Sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Theo quy tắc 4 đúng.
Đúng thuốc, đúng nồng độ và liều lượng.
Đúng lúc, đúng cách.
Đó là điều mỗi người dân trồng cam VietGAP.
Đều phải nắm chắc, áp dụng trong chăm sóc cam.
Đồng thời, người dân thực hiện giảm phân vô cơ.
Tăng cường bón phân hữu cơ.
Sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Có chế phẩm sinh học trong chăm bón.
Và phòng trừ dịch hại.
Nên cây cam khỏe mạnh.
Cho quả đều, chất lượng quả ngon.
Tỷ lệ quả đạt loại A.
Đạt trên 50%.
Chăm.
Cam sản xuất với quy trình VietGAP.
Vỏ thường dày hơn, độ ngọt cao.
Để được lâu hơn.
Nhờ đó nhiều năm qua.
Cam VietGAP Hàm Yên đã có mặt.
Ở khắp các hệ thống siêu thị.
Trong và ngoài tỉnh.
Đối với trung tâm dịch vụ nông nghiệp chúng tôi thì.
Tới đây thì sẽ chỉ đạo.
Cán bộ viên chức tăng cường.
Bám sát cơ sở.
Các xã vùng cam.
Để tập huấn hướng dẫn kỹ thuật.
Trồng cam theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đặc biệt lưu ý hơn nữa là.
Sẽ chỉ đạo vận động bà con nhân dân.
Tuyên truyền vận động bà con nhân dân.
Sử dụng phân hữu cơ.
Phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
Của tỉnh, của xã.
Sẽ đến trực tiếp các hộ.
Thực hiện sản xuất theo hữu cơ.
Kiểm tra giám sát.
Quy trình sản xuất theo hữu cơ.
Tại huyện Hàm Yên.
Thành công của mô hình sản xuất cam.
Theo phương pháp hữu cơ.
và việc sản xuất cam
Triển mạnh mẽ các mô hình canh tác cam.
Theo quy trình VietGAP.
Với hàng trăm hecta.
Đang góp phần quan trọng khẳng định.
Và nâng cao uy tín, thương hiệu.
Cam sành Hàm Yên.
Hiện nay một trong những vấn đề.
Được huyện Hàm Yên chú trọng là.
Thực hiện tốt liên kết bốn nhà.
Nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp.
Và người trồng cam.
Qua đó đẩy mạnh hơn nữa.
Việc tiếp cận các hình thức canh tác mới.
Chuyển giao và áp dụng khoa học kỹ thuật.
Trong quy trình sản xuất.
Cam sành. Từ đó.
Nâng cao chất lượng cam sành Hàm Yên.
Phóng sự ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Nâng cao chất lượng sản phẩm cam sành Hàm Yên.
Do Đài Phát thanh và Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
Đã kết thúc chuyên mục Trang địa phương.
Của truyền hình nhân dân hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm.
Theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.